Bộ Giao thông Vận tải vừa đưa ra lấy ý kiến dự thảo lần hai.
Nghị định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ, đường sắt.
Cụ thể, đối với tài xế mô tô xe máy, kể cả xe máy điện, bị phạt từ 2 đến 3 triệu đồng.
Nếu lái xe khi trong máu có nồng độ cồn chưa vượt quá 50 mg trên 100 ml máu.
Hoặc chưa vượt quá 0,25 mg trên một lít khí thở, tương đương uống một chai bia.
Đồng thời tước giấy phép lái xe từ 10 đến 12 tháng.
Nếu trong máu có nồng độ cồn vượt quá 50 80 mg trên 100 ml máu.
Hoặc vượt quá 0,25 đến 0,4 mg trên một lít khí thở sẽ bị phạt tiền từ 4 đến 5 triệu đồng.
Tăng từ 1 đến 2 triệu đồng so với hiện hành, rút giấy phép lái xe từ 16 đến 18 tháng.
Nếu trong máu có nồng độ cồn vượt quá 80 mg trên 100 ml máu.
Hoặc vượt quá 4 mg trên một lít khí thở sẽ bị phạt tiền từ 6 đến 8 triệu đồng.
Tăng từ 2 đến 4 triệu đồng, rút giấy phép lái xe từ 22 đến 24 tháng.
Với tài xế ô tô, Bộ Giao thông Vận tải chia thành.
Các mức phạt khác nhau và tăng mức phạt tối đa lên gấp đôi so với quy định hiện hành.
Cụ thể, nếu tài xế ô tô trong máu có nồng độ cồn chưa vượt quá 50 mg trên 100 ml máu.
Hoặc chưa vượt quá 0,25 mg trên một lít khí thở sẽ bị phạt tiền từ 6 đến 8 triệu đồng.
Tước giấy phép lái xe từ 10 đến 12 tháng.
Nếu mức vi phạm nồng độ cồn từ 50 đến 80 mg trên 100 ml máu.
Hoặc vượt quá 0,25 đến 0,4 mg trên một lít khí thở sẽ bị phạt tiền từ 16 đến 18 triệu đồng.
Rút giấy phép lái xe từ 16 đến 18 tháng.
Nếu tài xế ô tô có nồng độ cồn vượt quá 80 mg trên 100 ml máu.
Hoặc vượt quá 4 mg trên một lít khí thở sẽ bị phạt tối đa từ 30 đến 40 triệu đồng.
Tăng gấp đôi so với hiện hành, rút giấy phép lái xe từ 22 đến 24 tháng.
Mức phạt này cũng áp dụng với tài xế chống đối, không chấp hành đo nồng độ cồn, ma túy.
Tài xế bị phát hiện sử dụng ma túy.